Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư 326 quy định về tổ chức thực hiện dự toán ngân sách nhà nước năm 2015.
Theo đó, việc phân cấp nguồn thu giữa ngân sách trung ương và ngân sách địa phương.
Thực hiện theo quy định của Luật Ngân sách Nhà nước và các văn bản hướng dẫn thi hành Luật Ngân sách Nhà nước.
Thông tư 326 của Bộ Tài chính nêu rõ, thời kỳ ổn định ngân sách địa phương là 4 năm.
từ năm hai nghìn mười bảy đến năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, tỷ lệ phần trăm phân chia các khoản thu giữa ngân sách trung ương và ngân sách địa phương.
được giữ ổn định trong suốt thời kỳ ổn định ngân sách hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Cũng theo thông tư này, nguồn thực hiện cải cách tiền lương năm 2017 của các địa phương bao gồm.
Tăng thu ngân sách địa phương năm 2016 thực hiện so với dự toán, không kể thu tiền sử dụng đất.
Tiết kiệm chi thường xuyên.
Ngân sách trung ương chỉ hỗ trợ một phần tiền lương tăng thêm cho các địa phương ngân sách khó khăn.
Sau khi đã cân đối nguồn mà chưa đáp ứng đủ nhu cầu thực hiện cải cách tiền lương theo chế độ quy định.